Ngày 29 tháng 5, báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn cho biết, địa bàn xuất hiện châu chấu tre lưng vàng phá hại rừng tre, phầu nứa mai tại xã Thiện Hòa.
Theo lãnh đạo này, qua xác minh ban đầu, đàn châu chấu xuất hiện từ trên rừng rồi di chuyển xuống dưới khu vực có người dân ở.
Bước đầu, đàn châu chấu gây ảnh hưởng, thiệt hại khoảng 1 đến 2 hectare ruộng ngô của người dân.
Sau khi nắm bắt được thông tin, xã Thiện Hòa và lực lượng chức năng đã phối hợp kiểm tra, khoanh vùng, đưa ra giải pháp hạn chế tác hại của hàng vạn con châu chấu trên.
Trao đổi với phóng viên vào chiều 29 tháng 5, ông Hoàng Văn Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Trên địa bàn xã Thiện Hòa vừa xuất hiện các đàn châu chấu tre lưng vàng phá hoại.
Đàn châu chấu tre này xuất hiện từ trên rừng di chuyển xuống khu vực có người dân ở từ hôm 28 tháng 5.
Hiện huyện đã cử người xuống phối hợp với xã phun thuốc phòng ngừa, sau khi có báo cáo cụ thể sẽ thông tin với báo chí.
Liên quan đến sự việc trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thiện Hòa cho hay, sự xuất hiện của đàn châu chấu tre bước đầu gây ảnh hưởng đến hoa màu của người dân.
Ước tính hiện tại, thiệt hại khoảng 1 đến 2 hecta ruộng ngô của bà con. Chúng tôi đã khoanh vùng, đưa ra giải pháp hạn chế tác hại của hàng vạn con châu chấu trên.
Vị lãnh đạo này khẳng định thêm chưa có ảnh hưởng tới học sinh do châu chấu chỉ nhảy, bò, bám vào tường cây cảnh.
Trước thông tin hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội về châu chấu xuất hiện tại một trường tiểu học trên địa bàn xã.
Châu chấu tre lưng vàng là sinh vật gây hại định kỳ, thức ăn ưa thích của chúng là tre, lúa, ngô.
Khi còn là ấu trùng, chúng xuất hiện trên cỏ hoặc rừng tre thấp. Châu chấu sau đó bỏ lên cây, hoạt động mạnh dưới độ ẩm là.
60%. Khi mật độ cao ở giai đoạn còn non, chúng co cụm thành từng đàn và có thể gây thiệt hại nặng.
Châu chấu trưởng thành có thể di chuyển từ 40 đến 60 km.
Giai đoạn tuổi trưởng thành của châu chấu, chúng tập trung mật độ phổ biến là 300 đến 500 con trên một mét vuông.
Cao là từ 700 đến 800 con trên 1 m hai, cá biệt là 1.000 con trên 1 m hai.
Nguy cơ châu chấu sinh trưởng mạnh, gây hại cây trồng là rất lớn.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh một ngôi trường Lạng Sơn đột nhiên trở thành điểm nóng.
Trên các diễn đàn mạng khi hàng nghìn con châu chấu xâm chiếm, bâu kín từng tấc tường, khung cửa.
Đàn châu chấu chỉ chít bậu kín mặt tường lẫn đường đi, nhìn từ xa nhiều người còn tưởng đây là sâu gióm.
Được biết, đoạn video ghi lại hình ảnh hàng nghìn con châu chấu bầu kín tường.
Cây cối lẫn mặt đường này xuất hiện tại trường tiểu học Thiện Hòa, huyện Bình Gia, Lạng Sơn.
Khiến nhiều người phải nổi da gà.
Ông Bùi Xuân Phong, trưởng phòng bảo vệ thực vật, Cục Bảo vệ thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xác nhận đây là giống châu chấu tre lưng vàng đang xuất hiện ở nhiều khu vực tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Cũng theo ông Bùi Xuân Phong, hình ảnh chụp được tại Lạng Sơn cho thấy châu chấu tre lưng vàng này mới nở.
Còn non, chưa mọc đủ cánh bay để đi xa, thế nên mật độ tập trung lớn.
Đối với châu chấu di cư từ Lào, Trung Quốc sang Việt Nam, Việt Nam đang phối hợp với các nước.
Tăng cường chia sẻ thông tin về tình hình châu chấu phát sinh và gây hại.
Phối hợp kiểm soát giảm tình trạng châu chấu di cư xuyên biên giới.
Các đồn biên phòng trực tiếp tham gia giám sát để phát hiện sớm nhất châu chấu di cư vào Việt Nam.
Ngoài ra, các địa phương đang sử dụng các thiết bị định vị toàn cầu GPS.
Và phần mềm đánh dấu các điểm châu chấu xuất hiện hoặc châu chấu đẻ trứng để khoanh vùng.
Tập trung tổ chức phòng trừ.
Cũng theo ông Bùi Xuân Phong, để diệt trừ châu chấu tre lưng vàng.
Các địa phương có thể áp dụng hai biện pháp phòng trừ.
Thứ nhất là biện pháp sinh học.
Nếu mật độ châu chấu thấp có thể dùng côn trùng động vật như gà, vịt, chim, ếch nhái.
Các loài bò sát để tiêu diệt.
Thứ hai là sử dụng các chế phẩm sinh học phòng chống châu chấu như.
Chế phẩm từ nấm gây bệnh cho côn trùng như Metarhizium anisopliae.
Chế phẩm từ tuyến chủng nguyên sinh động vật, chế phẩm virus gây bệnh cho côn trùng như NPV.
Trong trường hợp châu chấu phát sinh thành ổ dịch với mật độ cao.
Thì sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hóa học phun ngay từ khi châu chấu mới nở.
Trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng ở Việt Nam hiện nay.
Đã có các hoạt chất như Cypermethrin, Fenobucarb, Emamectin, Benzoate.
Lufenuron, Imidacloprid, Neratocin để phòng trừ châu chấu.
Trước đó, dịch châu chấu xuất hiện cũng đã gây thiệt hại cho hơn 40 ha hoa màu.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Cao Bằng.
Tại các huyện Hòa An, Hà Quảng, Nguyên Bình và thành phố Cao Bằng.
Châu chấu đang gây hại trên cây nông nghiệp với mật độ phổ biến là 50 đến 100 con trên một mét vuông.
Có nơi cao cục bộ trên 800 con trên 1 m hai.
Châu chấu là loài côn trùng đa thực có khả năng di chuyển nhanh, sức phá hại lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng đã chỉ đạo tăng cường các biện pháp phòng chống.
Để tránh nguy cơ các ổ châu chấu phát sinh thành dịch gây hại mùa màng.
Hướng dẫn nông dân sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn.
Dọn dẹp sạch bờ cỏ ruộng, đồi rừng, hạn chế các điểm châu chấu có thể sinh sản.
Đảm bảo an toàn cho sản xuất nông nghiệp.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Trồng trọt tỉnh Cao Bằng.
Thời tiết nóng ẩm, trứng châu chấu tiếp tục nở.
Có thể phát sinh thành ổ dịch châu chấu lớn gây hại mùa màng trên diện rộng.
Ông Nguyễn Tiến Đức, Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật cho hay.
Để chủ động trong công tác phòng trừ, hạn chế thấp nhất thiệt hại do châu chấu che lưng vàng gây ra.
Bà con cần thường xuyên thăm đồng để phát hiện sớm ổ châu chấu mới nở.
Còn co cụm mật độ thấp.
Khi đó, bà con sử dụng vợt thủ công để bắt châu chấu.
Ông Nguyễn Tiến Đức khuyến cáo.
Bà con có thể sử dụng loại châu chấu lưng vàng hại tre này làm nguồn thức ăn cho ngan.
Vịt, gà là rất tốt, hoặc tiêu hủy bằng cách đào hố đổi châu chấu vào.
Sau đó rắc vôi bột và trôn lấp.
Khi châu chấu tre lưng vàng đã phát triển mạnh, bắt đầu gây thiệt hại trên diện rộng.
Cần sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật đặc dụng và phun bằng máy chuyên dùng để khoanh vùng.
Phun cuốn chiếu từng khu vực để tiêu diệt, tránh chúng phát tán gây hại trên diện rộng.
Nên phun vào sáng sớm hoặc chiều mát và phun từ cao xuống thấp.
Bởi đây là thời điểm châu chấu tre lưng vàng ít di chuyển, thường tập trung gây hại trên cây trồng.
Đối với các địa phương chưa phát sinh châu chấu tre lưng vàng gây hại cần tăng cường điều tra.
Theo dõi, dự báo khả năng phát sinh, phát triển của châu chấu tre lưng vàng.
Để chủ động phương án phòng chống kịp thời, tránh gây ảnh hưởng đến năng suất sản lượng cây trồng của bà con.
Ngoài huyện Tân Kỳ, các địa phương khác cũng đã khuyến cáo người dân không bắt châu chấu.
Từ nơi khác về làm thức ăn cho chim gà vịt để phòng châu chấu phát tán, sinh sôi.
Khi ra dịch phá hoại cây trồng.
Châu chấu thường thích đẻ trứng ở đất ẩm xốp, có nhiều cỏ dại, nhiều ánh nắng.
Thích đẻ trên đất cát pha. Châu chấu có tuổi đời khoảng 200 đến 210 ngày.
Trong đó, thời kỳ trứng là từ 15 đến 21 ngày, thời kỳ sâu non là 100 ngày.
Thời kỳ trưởng thành là khoảng 3 tháng.
Châu chấu dịch chuyển thành đàn, cả con đã phát triển hoàn chỉnh và con non đều gây bệnh.
Chúng gặm cả lá non và lá già, làm khuyết từng mảng hoặc thùng lá.
Lá bị hại nặng còn trơ lại gân lá.
Khi dịch chuyển thành đàn lớn, chúng gây thành dịch.
Có thể gây thiệt hại tất cả ruộng ngô, lúa hoặc hoa màu cả vùng.
Châu chấu xuất hiện cả năm và cũng phụ thuộc vào số lượng mà có thể gây nên tác hại lớn hay nhỏ.
Chúng hoạt động mạnh vào lúc trời mát mẻ, thường từ 7 đến 10 giờ sáng và 3 đến 5 giờ chiều.
Thời gian qua, ngành nông nghiệp đã phối hợp Tổ chức Nông lương Thế giới.
Và các tổ chức quốc tế khác hỗ trợ các địa phương bị châu chấu tre lưng vàng xâm nhiễm và gây hại nặng.
Với các hình thức như tổ chức các lớp tập huấn cho cán bộ kỹ thuật, người dân về tác hại.
Cách nhận biết và các biện pháp phòng chống, xây dựng quy trình giám sát châu chấu tre lưng vàng trên đồng ruộng.
Ứng dụng thử nghiệm thuốc trừ sâu sinh học trong phòng trừ châu chấu.
Đồng thời, thành lập đoàn công tác sang Lào để khảo sát tình hình châu chấu gây hại.
Và trao đổi phối hợp chỉ đạo phòng trừ châu chấu khu vực dọc biên giới giữa tỉnh Sơn La và tỉnh Hủa Phanh.
Tăng cường trao đổi thông tin giữa các tỉnh biên giới của hai nước để theo dõi sự di chuyển.
Di cư xuyên biên giới của châu chấu tre lưng vàng, kiểm soát châu chấu ngay tại khu vực phát sinh ban đầu.
Mặc dù đã triển khai nhiều giải pháp nhưng theo đánh giá của Cục Bảo vệ Thực vật.
Hiệu quả kiểm soát châu chấu tre lưng vàng hiện vẫn còn hạn chế.
Nguyên nhân chủ yếu do châu chấu thường sinh sản, phát sinh và gây hại trong khu vực rừng sâu.
Đồi cây cối rậm rạp, khó đi lại, gây nhiều khó khăn trong điều tra, phát hiện và tiến hành các biện pháp phòng trừ.
Thuốc bảo vệ thực vật phòng trừ châu chấu tre lưng vàng nằm trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật.
Được phép sử dụng tại Việt Nam hiện nay đều là thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Điều này làm hạn chế khả năng kiểm soát châu chấu tại các khu vực gần nguồn nước và khu dân cư.
Mặt khác, thuốc bảo vệ thực vật hóa học bị lạm dụng về lâu dài sẽ gây mất cân bằng hệ sinh thái nông nghiệp.
Tiêu diệt thiên địch và làm cho châu chấu bị kháng thuốc, trở lại bùng phát thành dịch gây hại mạnh hơn.
Hiện đã có 11 tỉnh, thành phố ghi nhận sự xuất hiện của châu chấu tre lưng vàng.
Mặc dù diện tích bị nhiễm chưa cao và mới chỉ xuất hiện cục bộ tại một số địa phương.
Thế nhưng điều đáng lo ngại là châu chấu tre lưng vàng là loại côn trùng di cư, khả năng sinh sản lớn.
Mỗi châu chấu cái có thể đẻ từ 120 đến 150 quả trứng.
Khi mật độ cao, chúng sống tập hợp thành đàn và gây hại trên quy mô rộng, cho nên rất khó kiểm soát.
Khi gặp điều kiện sinh thái thuận lợi như nhiệt độ cao, mưa nhiều, gió bão mạnh.
Chúng sẽ phát sinh với số lượng lớn thành dịch, cắn phá trụi cây cối, di chuyển xa, mở rộng phạm vi gây hại.
Nếu chủ quan lơ là trong công tác phòng chống nguy cơ châu chấu tre lưng vàng, sẽ gây thiệt hại lớn cho cây trồng nông lâm nghiệp.
Để kiểm soát không để dịch châu chấu bùng phát trở lại và phá hoại cây trồng trên diện rộng.
Đồng chí Hoàng Trung, Cục trưởng Cục Bảo vệ Thực vật cho biết, thời gian tới,
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện tốt những giải pháp kiểm soát châu chấu hiệu quả.
Ngành nông nghiệp cần tăng cường phát triển và ứng dụng biện pháp sinh học.
Sử dụng các chế phẩm sinh học trong phòng chống châu chấu, nhất là tại các khu vực sinh sản hàng năm.
Đây chính là nơi cung cấp nguồn châu chấu phát sinh gây hại ban đầu.
Hiện trên thế giới đã sử dụng thành công một số chế phẩm sinh học trong phòng chống châu chấu như.
Chế phẩm từ nấm côn trùng, chế phẩm từ tuyến trùng và nguyên sinh động vật, chế phẩm virus nhân đa diện.
Chỉ sử dụng thuốc trừ sâu hóa học trong trường hợp cần thiết như khi châu chấu bùng phát thành dịch.
Châu chấu tuổi lớn và trưởng thành phát sinh và bay nhảy với mật độ cao.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong giám sát hệ thống và cảnh báo sớm.
Trong đó thực hiện giám sát chủ động thông qua sử dụng các thiết bị định vị toàn cầu GPS và phần mềm theo dõi.
Xây dựng mạng lưới giám sát khu vực để cảnh báo sớm, duy trì và củng cố mạng lưới giám sát châu chấu cấp khu vực.
Đặc biệt với các nước láng giềng như Trung Quốc, Lào.
Thời gian tới, Cục Bảo vệ Thực vật sẽ triển khai các nghiên cứu ứng dụng một số chế phẩm sinh học như nấm Metarhizium anisopliae.
Beauveria bassiana, Nucleopolyhedrosis virus và nhận nuôi các loài bắt mồi ăn thịt như gà, vịt, chim.
Để quản lý châu chấu tre lưng vàng tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.